Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc một trường hợp giả bác sĩ vào làm việc tại khu điều trị ở tp hcm.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn yêu cầu xác minh và làm rõ thông tin phản ánh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã nhận được phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc ông Nguyễn Quốc Khiêm giả bác sĩ vào làm việc tại một khu điều trị.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm tại quận 12 tp hcm từ tháng 7 năm 2021.
Theo danh sách sinh viên tham gia hỗ trợ khu cách ly của Đại học Y Dược tp hcm.
Đặc biệt theo thông tin, bác sĩ giả này được giao phụ trách chính khu điều trị chuyển đổi.
Từ khu cách ly và ký các báo cáo chuẩn đoán, các văn bản chuyển tuyến.
Đồng thời xưng là bác sĩ của bệnh viện Trợ Rẫy.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Đại học Y Dược tp hcm, Bệnh viện Trợ Rẫy khẩn trương xác minh làm rõ thông tin.
Trên phương tiện đại chúng về trường hợp giả bác sĩ nêu trên.
Đồng thời xử lý vi phạm các quy định theo pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Công an thì đến nay đã có khoảng 60 triệu thẻ căn cước công dân.
Gắn chip điện tử đã được trao đến tận tay người dân.
Và đây là thẻ đã được tích hợp nhiều trường hợp thông tin của công dân.
Và được ứng dụng thực tiễn, mang lại sự thuận lợi khi công dân.
Sử dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính, dân sự hay trong các hoạt động kiểm soát.
Phòng chống dịch. Thế nhưng chính sự thuận lợi này mà đã xuất hiện tình trạng người dân.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân gắn chip lên mạng xã hội và điều này đã tạo khe hở.
Để các đối tượng tội phạm sử dụng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và người phải chịu thiệt hại không ai khác lại chính là bản thân mình.
Vui mừng vì cầm trên tay thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Chị Lệ đã chia sẻ trên mạng xã hội. Thế nhưng sau đó vài tháng.
Chị nhận được điện thoại yêu cầu đề nghị thanh toán khoản vay đúng hạn từ công ty tài chính. Có thông.
Làm căn cước công dân gắn chip thì mình cũng đi làm và khi về thì cũng khá là vui nên là mới chụp ảnh để đăng lên mạng xã hội để chia sẻ cùng mọi người. Nhưng mà cũng không nghĩ là cái hậu quả nó mang đến lại lớn như thế. Tại vì đó, sau một thời gian mình đăng tải cái bài đó lên trên mạng xã hội thì mình cũng nhận được một vài cái cuộc gọi của một số nơi nói là mình có vay một cái khoản gì đó.
Nhưng mà mình cũng không biết đấy là khoản gì.
Trên thực tế, đã có rất nhiều người trở thành nạn nhân chỉ vì hành động vô tư.
Chia sẻ hình ảnh căn cước công dân của mình.
Đây là hành vi tiềm ẩn cao nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân.
Bởi chỉ cần dựa vào mã QR và thông tin in trên thẻ căn cước công dân.
Là biết rõ thông tin cá nhân của công dân.
Và từ những thông tin đó, các đối tượng xấu.
Đã có thể dễ dàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thông tin về số căn cước công dân rồi thì họ tên ngày tháng năm sinh.
Thì có thể được đối tượng xấu sử dụng cho mục đích khác nhau.
Như đăng ký các tài khoản không đúng rồi thì có thể dùng cho mục đích khác.
Nhưng ngoài ra tôi có thể nêu lên một cái vấn đề mà chắc là cũng chưa nhiều người để ý lắm.
Đấy chính là cái câu chuyện liên quan đến cái ảnh khuôn mặt và cái vân tay.
Thì chúng tôi đã có những thử nghiệm là nếu mà chúng ta để lộ.

Thì đối tượng xấu hoàn toàn có thể mua các cái máy in 3D.
Thì chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng là họ có thể in ra được một cái bản vân tay.
Bằng chất liệu silicon và có thể đánh lừa được các điện thoại thông minh.
Cũng như thậm chí là cửa ra vào các cái căn hộ.
Bộ Công an cho biết thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được thiết kế với độ bảo mật cao.
Việc sử dụng, khai thác thông tin trên thẻ căn cước công dân qua thiết bị máy móc.
Được Bộ Công an đưa vào sử dụng.
Đều được đảm bảo an ninh an toàn, tuyệt đối không để lộ lọt thông tin cá nhân của công dân.
Tuy nhiên, trường hợp người dân tự ý đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Cung cấp thông tin căn cước công dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Các dịch vụ không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân.
Hay cho người khác mượn căn cước công dân nếu không có mục đích chính đáng.
Sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Khi mất căn cước công dân, công dân cần trình báo ngay lên cơ quan chức năng.
Để báo mất và được cấp lại căn cước, đồng thời phòng ngừa trường hợp.
Số căn cước công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Thì để có căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến các giao dịch dân sự đó.
Trong trường hợp bị lừa lấy thông tin căn cước công dân để vay tiền.
Thì người dân cần nhanh chóng thông báo với đơn vị cho vay.
Đồng thời liên hệ với cơ quan chức năng để được hỗ trợ nhanh nhất.
Còn trường hợp bị các đối tượng khác lợi dụng lấy số căn cước công dân.
Để đi đăng ký mở tài khoản ngân hàng, đăng ký thuê bao trả sau.
Hoặc đăng ký mã số thuế thì người dân cũng cần nhanh chóng liên hệ.
Đối với các cơ quan này để được hỗ trợ một cách sớm nhất.
Căn cước công dân gắn chip điện tử là một loại giấy tờ quan trọng.
Mã QR và chip trên thẻ căn cước công dân chứa rất nhiều thông tin cá nhân.
Mà tội phạm công nghệ cao triệt để lợi dụng để trục lợi.
Vì vậy mỗi người dân cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không nên đăng tải, chia sẻ hình ảnh thẻ căn cước công dân lên mạng xã hội.
Tại trạm thu phí km 45 thuộc xã Mai Sao, huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ cảnh sát giao thông thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phát hiện xe mang biển kiểm soát 98A 9900 có biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Trong quá trình xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Đối tượng Phạm Văn Thế sinh năm 1984, thường trú tại phường Sương Giang.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang có biểu hiện bất thường không tỉnh táo.
Tổ cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra phương tiện và phát hiện đối tượng.
Mang theo là 30 gram ma túy đá và gần 100 viên ma túy tổng hợp.
Tổ cảnh sát giao thông đã khống chế đối tượng, lập biên bản vụ việc.
Niêm phong tăng vật phương tiện, bàn giao người, tăng vật và phương tiện.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với lực lượng chức năng thị xã Phú Mỹ.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Một người bị thương rất nặng, vụ việc xảy ra vào khuya ngày 21 tháng 2.
Vào khoảng 23 h 40 phút tại đường Trường Trinh, đường 81 cũ thuộc phường Mỹ Xuân.
thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
xe ô tô mang biển kiểm soát bảy mươi hai a bốn mươi hai

Do tài xế Nguyễn Thanh Giang trú tại thị xã Phước Phú Mỹ điều khiển.
Khi đến đoạn khúc cua trước nhà máy nước Tóc Tiên, do không làm chủ tay lái.
Nên đã lao xuống một hố sâu khoảng gần 2 mét và lộn một vòng.
Trên xe còn chở theo hai người là anh Vòng Ránh Quay và Huỳnh Văn Dũng.
Ngay lúc đó có một chiếc xe tải chạy qua nên tài xế xe tải đã báo cho đội SOS Tân Thành.
Đến ngay hiện trường phá cửa xe chở nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng anh Giang và anh Dũng đã tử vong trước đó.
Anh Quay ngồi ghế phụ đằng trước có thắt dây an toàn cũng bị thương rất nặng.
Và được chuyển lên bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Đối tượng Nguyễn Văn Tấu, chú tại xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã dùng búa và dao giết chết con rể khi bị con rể dọa giết và rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Vào chiều ngày 21 tháng 2, Nguyễn Văn Tấu đã bị đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Tấu sống cùng con ruột là Nguyễn Thị Phụng và con rể là Đào Văn Dõng.
Sau khi xảy ra cãi vã với vợ, Dõng bỏ đi uống rượu.
Lúc về thấy cửa khóa không vào nhà được nên Dõng đạp cửa đe dọa sẽ giết chết ông Tấu và Phụng.
Ông Tấu khuyên ngăn nhưng Dõng không nghe mà tiếp tục đe dọa.
Một lúc sau, Tống nghe tiếng cắt cửa thiếc phía sau và thấy Dõng chui đầu vào nhà.
Tấu liền dùng búa đập nhiều nhát vào đầu Dõng.
Thấy Dõng còn thở.
Ông Tấu tiếp tục lấy cây dao cắt nhiều nhát vào cổ Dõng cho đến khi Dõng tử vong.
Sau khi gây án, ông Tấu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 16 tháng 8, Tấu bị khởi tố điều tra.
Tại phiên sơ thẩm vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tấu 14 năm tù về tội giết người.
Với việc chủ động triển khai quyết liệt và đồng bộ các biện pháp công tác.
Sau 2 tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp góp phần kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đấu tranh mạnh với tội phạm hoạt động tín dụng đen, nhanh chóng truy bắt, điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp, cướp tài sản.
Mua bán trái phép pháo nổ và chất ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại.
Liên tục những đối tượng phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật bị các lực lượng nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương thuộc công an Khánh Hòa phát hiện, điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng làm rõ, tạo dư luận đồng tình trong nhân dân.
Đó là những kết quả nổi bật sau 2 tháng lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Người dân ăn Tết trong dịp Tết này thì an tâm, vui vẻ và an toàn tiết kiệm. Tệ nạn xã hội, các đối tượng cũng không có gây rối trật tự và kết quả các vụ liên quan tai nạn giao thông trên địa bàn xã cũng không xảy ra.
Trong 2 tháng qua, các lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá 71 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 63 vụ, 106 đối tượng, điều tra khám phá một chuyên án, 18 vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 25 đối tượng.
Kiểm tra phát hiện 29 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tập trung chấn áp hoạt động của các loại tội phạm, Công an Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ.
Kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện, đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Có thể nói trong cái dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn Nha Trang được giữ vững và góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội.

Chúng tôi cũng tiếp tục đấu tranh mạnh đối với các tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy, trộm cắp, cướp, cướp giật, xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát liên tục, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ của ngành.
Và tiếp tục tham mưu cho thành ủy, ủy ban dân thành phố huy động toàn bộ cả hệ thống chính trị và đặc biệt trong đó là phải phát động được nhân dân cùng với lực lượng công an.

Từ những kết quả đạt được trong đợt cao điểm, thời gian tới lực lượng công an toàn tỉnh Khánh Hòa sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, góp phần mang đến sự bình yên và an toàn cho người dân.
Vào khoảng 20 h 50 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Rạch Giá tiến hành bắt quả tang ba cặp.
Nam nữ đang bán dâm tại nhà nghỉ Liên Hương ở khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Qua làm việc với cơ quan công an, ba gái bán dâm đều thừa nhận được Tú Bà đồng thời là chủ nhà nghỉ gọi đến để phục vụ cho khách.
Xong thì lấy của khách 500 đồng, sau đó đóng lại cho Tú bà 100 đồng tiền môi giới.
Tú bà chính là Đặng Thị Thu Thủy, trú tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Qua lấy lời khai, Thủy thừa nhận vào khoảng đầu tháng 1 năm hai nghìn.
Thủy thuê lại nhà nghỉ Liên Hương của người khác để kinh doanh và biết được khách nam thuê phòng nghỉ thường có nhu cầu tìm gái để mua vui.
Nên Thủy đã xin số điện thoại của các gái bán dâm để gọi đến phục vụ khi khách yêu cầu, sau đó thu tiền môi giới.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm 2021, đầu năm 2022, công tác phòng chống tệ nạn mại dâm ở Quảng Ngãi có những chuyển biến tích cực.
Nhiều đường dây ổ nhóm quy mô đã bị triệt xóa.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã lập chuyên án triệt phá thành công đường dây môi giới mại dâm, chứa mại dâm và bán dâm.
Do đối tượng Nguyễn Thị Xuân, 38 tuổi, tạm trú tại số nhà 101 trên 53 Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Quảng Ngãi.
Cầm đầu chuyên cung cấp nữ bán dâm cho nhà nghỉ, khách sạn, karaoke trên địa bàn Quảng Ngãi.
Công an đã bắt giữ ba đôi nam nữ đang mua bán dâm.
Tạm giữ tăng vật của các đối tượng liên quan gồm nhiều ô tô, mô tô, số tiền hàng chục triệu đồng. Khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Xuân phát hiện nhiều loại ma túy và phương tiện sử dụng ma túy. Nói chung là.

phát hiện nhiều loại ma túy và phương tiện sử dụng ma túy